Bà con nông dân tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung chăm sóc vụ lúa đông xuân. Thế nhưng một trong những khó khăn lớn của nông dân Quảng Ngãi là tình trạng chuột phá hoại mùa màng.
Hiện nay diện tích lúa bị chuột phá hoại gấp đôi so với năm trước, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung để đối phó vấn nạn này.
Trên cánh đồng phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, từ sau Tết Nguyên đán đến nay, ngày nào ông Lê Văn Hương cũng phải lội vào giữa ruộng để vớt lá lúa do chuột cắn phá.
Mặc dù đã dùng nhiều cách tự đánh bả đến rào chắn bao ni lông xung quanh ruộng, nhưng ông cũng bất lực nhìn ba xào ruộng bị lũ chuột cắn phá.
Không chỉ ruộng của ông, hơn 4 hectare lúa đông xuân trên cánh đồng này đang giai đoạn đẻ nhánh cũng bị chuột cắn phá hại nặng nề.
Diện tích bỏ là 3 sào này, rồi bên cạnh cái người bên cạnh là một sào nữa bốn, rồi bên cạnh nam gần 6 sào ruộng của bà con á.
Vụ đông xuân năm nay tỉnh Quảng Ngãi gieo xạ.
8 ha đến thời điểm này lúa đang.
Trong giai đoạn đẻ nhánh làm đồng, nhiều diện tích trổ bông phát triển tươi tốt.
Tuy nhiên, chuột vẫn hoành hành gây hại liên tục và kéo dài.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp Quảng Ngãi, hiện có gần 2.500 hectare lúa bị chuột phá hư hại, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó diện tích hư hại nặng khoảng 300 hectare.
Nạn chuột phá không tràn lan trên diện tích rộng mà tập trung theo khu vực, nhất là vùng triển gò, đồng bằng.
Nhiều diện tích lúa của bà con nông dân phải bỏ hoang vì nạn chuột phá hại. Bây giờ mình làm ruộng lúa thì một năm có hơi vụ thôi, nhưng mà chuột mà cắn phá nhiều quá thì.
Đối phó với vấn nạn chuột, ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đồng loạt ra quân diệt chuột.
Các địa phương đã huy động nông dân, thanh niên ra đồng tham gia đào bắt chuột.
Ngành nông nghiệp hướng dẫn, khuyến khích bà con sử dụng các biện pháp phòng trừ chuột an toàn.
Đồng thời hỗ trợ thuốc cho các địa phương có diện tích thiệt hại nặng. Bằng có nhiều cái biện pháp, kể cả biện pháp thủ công, rồi đặt bẫy, sập bẫy kẹp, bẫy bóng nguyệt vân vân, rồi dùng bã sinh học, thuốc vi sinh để diệt chuột thì đã gửi cho các địa phương. Và trong.
Tuần này thì các địa phương là họ sẽ tổ chức ra quân diệt chuột. Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi cho biết một trong những nguyên nhân khiến nạn chuột hoành hành.
Là do lũ muộn vào cuối năm hai nghìn mười tám.
Theo việc gieo xạ vụ đông xuân trễ, nhà nông không có thời gian phục hồi đồng ruộng, tiêu diệt chuột trước khi vào vụ.
Do vậy những vụ tới, ngành nông nghiệp sẽ chủ động hơn để không xảy ra nạn chuột phá hại như năm nay.